Chính sách hỗ trợ để vượt qua giai đoạn khó khăn này, vấn đề mấu chốt vẫn là nỗ lực vượt khó của chính bản thân mỗi doanh nghiệp du lịch. Những hình ảnh hào hùng vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.